với học sinh và các bậc phụ huynh để những khó khăn do dịch bệnh covid mười chín gây ra

của tổng công ty nông nghiệp sài gòn sacri
Ngay sau đây chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7. Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương, xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 11 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Vĩnh Tuyến, Phó Chủ tịch đương nhiệm Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và ông Trần Trọng Tuấn, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy thành phố do liên.
Quan vi phạm việc cho phép chuyển nhượng dự án phát triển khu nhà ở phường Phước Long B, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh của Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri. Ngay sau đó, tổ công tác thuộc Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tới nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trần Vĩnh Tuyến tại tòa nhà chung cư cao cấp The Manor nằm trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Vụ việc đang rất được người dân và báo chí quan tâm.
Do không được phép tiếp cận vào bên trong nên đã có rất nhiều phóng viên.
Các cơ quan báo chí đã phải ghi nhận và tác nghiệp từ bên ngoài.
Sau khoảng 2 tiếng làm việc và khám xét nơi ở của ông Tuyến, nhóm cơ quan.
Đã nhanh chóng rời khỏi chung cư trên hai ô tô. Cùng thời điểm trên, lực lượng chức năng cũng đã làm việc.
Tương tự tại chung cư H2 đường Hoàng Diệu, quận 4, thu giữ nhiều tài liệu.
Của ông Trần Trọng Tuấn, Phó Chánh văn phòng Thành ủy.
Ông Tuyến, ông Tuấn cùng bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
quy định tại điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Cũng trong hôm nay ngày 11 tháng 7, bệnh nhân số 91 đã được trao giấy chứng nhận.
Âm tính với Covid-19, giấy ra viện để ra Hà Nội trở về Anh Quốc.
Bệnh nhân số 91 cùng Tổng lãnh sự quán Anh tại thành phố Hồ Chí Minh đã cảm ơn sự nỗ lực.
Của ngành y tế Việt Nam trong suốt hành trình phòng chống Covid-19.
Và hơn 100 ngày điều trị tại Việt Nam.
Sau 115 ngày điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới và Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Bệnh nhân số 91 chính thức khỏi bệnh.
Đây là bệnh nhân mắc Covid-19 nặng nhất tại Việt Nam và có thời gian điều trị lâu nhất.
Sự hồi sinh của bệnh nhân này là nỗ lực của cả ngành y tế với những chuyên gia đầu ngành.
Với 6 cuộc hội chẩn cấp quốc gia.
Có thể nói đây là bệnh nhân đặc biệt nhất từ trước đến nay.
Chúng tôi cũng đã phải xây dựng một cái kế hoạch rất là chi tiết, rất là cụ thể.
Và có sự hội chẩn xin ý kiến của các giáo sư đầu ngành.
Và chúng tôi cũng luôn nhận được cái sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia.
Từ lãnh đạo chính phủ và trực tiếp là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cho đến các đồng chí lãnh đạo bộ.
Mục tiêu lớn là giảm tối thiểu tử vong.
Đấy là một cái động lực chúng tôi cho rằng là đã cố gắng để điều trị cho bệnh nhân 91 này.
Từ những các cái ngày rất là khó khăn, rất là vất vả, rất là thách thức.
Gần như bệnh nhân khó có thể hồi phục mà trở thành bệnh nhân hôm nay.
Đã khỏi bệnh và chuyển được về nước Anh.
Ca bệnh này thành công là một công lao của toàn xã hội.
Của toàn hệ thống chính trị và của cả ngành y tế.
Chứ không riêng gì thành công của bệnh viện Chợ Rẫy.
Và một cái điều mấu chốt, theo cá nhân tôi, điều mấu chốt mà quyết định sự thành công.
Cho bệnh nhân 91 cũng như các bệnh nhân nặng trong đợt điều trị Covid 19.
Đó là Bộ Y tế và Tiểu ban điều trị đã tổ chức hội chẩn cấp quốc gia rất nhiều lần.
Đã sử dụng được cái trí tuệ của tất cả các thầy cô, của các giáo sư, của các bạn điều dưỡng.
Thậm chí kể cả các bạn nhân viên chăm sóc vệ sinh.
Và mình đưa ra một kế hoạch rất là hoàn hảo.
Và theo tôi nghĩ là cái hội chẩn cấp quốc gia là một cái yếu tố quyết định.
Cho sự thành công trong điều trị K91.
Hành trình điều trị cho bệnh nhân số 91 kéo dài từ Bệnh viện Nhiệt đới.
Qua bệnh viện Chợ Rẫy với nhiều lần bệnh nhân rơi vào tình huống thập tử nhất sinh.
Tưởng phải thay đổi phổi mới có thể sống sót.
Để có thể trở về, Bộ Y tế, Tổng lãnh sự quán Anh cũng đã chuẩn bị.
Nhiều phương án để đưa người này về nước.
Sau 9 lần được xét nghiệm âm tính với Covid-19.
Bệnh nhân được trao chứng nhận không cần cách ly.
Said many times before, I've been overwhelmed by the
Generosity of the Vietnamese people, the dedication and professionalism.
Of the doctors and nurses, so I can only thank everyone.
Everybody here for doing what they've done, and I go home with a happy heart.
Theo kế hoạch, nam phi công sẽ mất 26 tiếng 30 phút.
Bay từ thành phố Hồ Chí Minh về tới quê hương Scotland.
Lộ trình sẽ từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Thứ hai.
Đức quá cảnh về Anh trên chuyến bay thương mại.
Đội ngũ y bác sĩ của phòng khám tư nhân Family Medical Practice.
Chịu trách nhiệm vận chuyển.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ cấp đổi căn cước công dân cho người dân trên địa bàn.
Công an tp Hcm vừa tổ chức chương trình.
Cấp thẻ căn cước công dân miễn phí cho 116 người theo đạo Hồi tại quận 1.
Hoạt động này do Đoàn Thanh niên Công an tp Hcm.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
PC06 Công an tp Hcm tổ chức. Đây là đợt thứ hai Công an tp Hcm tổ chức cấp thẻ căn cước công dân cho người theo đạo Hồi.
Thông qua hoạt động cấp căn cước, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng lồng ghép tuyên truyền pháp luật cho người dân.
Nâng cao nhận thức phòng ngừa đấu tranh tố giác tội phạm.
Đặc biệt là ở những khu vực vùng giáo.
Đoàn thanh niên Công an Tp Hcm sẽ phối hợp.
Với nhiều đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an 24 quận quyện trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nhiều công tác tuyên truyền trong chương trình.
Chiến dịch hành quân xanh năm hai nghìn.
Trong đó có việc cấp thẻ căn cước công dân cho người theo đạo Hồi.
Do thi công đấu nối cho dự án tuyến ống cấp 1 D 1000 mm đường Nguyễn Đình Chiểu.
và tuyến ống bê tông hiện hữu D 1200 mm tại vòng xoay Điện Biên Phủ.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn cho biết từ 22 h tối nay ngày 11 tháng 7.
Đến 5 giờ sáng mai ngày 12 tháng 7 sẽ tạm ngưng cấp nước một số quận.
Để thi công đấu nối đường ống.
Việc thi công sẽ giảm áp lực bơm nhà máy nước Thủ Đức.
Và cô lập ngưng nước tuyến ống truyền tải dọc.
Theo trục đường Điện Biên Phủ, Võ Thị Sáu, 3 tháng 2.
Do đó một số quận quyện sẽ bị cúp nước như quận 1 gồm phường Tân Định.
Phường Đa Cao và một phần các phường Bến Thành, Nguyễn Cư Trinh.
Quận 3 gồm phường 1, phường 2, phường 3, phường 4, phường 5, phường 6.
Phường 7, phường 8, phường 9, phường 10, phường 11.
Quận 11 gồm các phường: phường 2, phường 4, phường 6, phường 7.
phường tám phường chín phường mười phường mười một phường mười hai phường mười ba phường mười bốn
Phường 15, phường 16 và toàn bộ quận 10.
Ngoài ra sẽ có một số khu vực khác nước bị yếu như quận 5 gồm các phường.
phường bốn phường chín phường mười hai phường mười năm
Người dân tại các khu vực trên cần có kế hoạch trữ nước trong thời gian trên.
Để không bị ảnh hưởng tới sinh hoạt.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn cam kết sẽ hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Và mong được sự thông cảm của các cơ quan đơn vị và người dân.
Tại kỳ họp lần thứ 20 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9.
Các đại biểu một lần nữa đề cập đến vấn đề hát karaoke bằng loa kéo gây ồn ào.
Đến nay đề xuất chấm dứt tình trạng karaoke này.
Vẫn đang được tiếp tục tranh luận sôi nổi trong dư luận, ghi nhận của Nhịp sống 24 trên 7.
Khu buôn bán đồ điện tử Nhật Tảo, quận 10, tp hcm.
Nổi tiếng nhất với các mặt hàng âm ly, loa kéo.
Trước đề xuất đưa hình thức hát qua loa kéo nơi công cộng vào hương ước.
Cam kết chấm dứt đã vấp phải phản ứng không nhỏ từ các tiểu thương nơi đây.
Điều quan trọng, lý do không chỉ đến từ ảnh hưởng trực tiếp lên sinh kế của họ.
Ví dụ như là nói là cấm trong cái khung giờ thì được.
Còn cái này là nhu cầu của mỗi người, họ thích ca cái gì hay là gì đó là quyền của họ.
Nên là nếu mà cấm cái này chị cảm thấy không hợp lý, cái đề xuất này không hợp lý.
Ví dụ như cái chỗ đó họ cảm thấy nó vắng quá thì họ phải dặn với cái âm lượng vừa.
Phải. Còn nếu mà chị cảm thấy cấm cái này là chị cũng phản đối là không hợp lý, nói chung ra là không hợp lý.
Đây mình bán nhiều sản phẩm về các thiết bị âm thanh như là loa rồi âm ly.
Nói chung loa kéo thì.
Là nó thuộc dạng di động thôi, chứ còn âm ly thì nó xài nó cũng mang tính gia đình.
Nếu mà cấm thì người mà người ta muốn nghe lớn thì người ta vẫn đem cái âm ly.
Người ta nối dây điện ra ngoài sân người ta chơi lớn.
Ý thức mọi người và nên có những cái quy định để người dân làm theo.
Tranh cãi quanh lợi hại của cam kết chấm dứt hát bằng loa kéo đến từ đề xuất của bà Tô Thị Diễm Châu.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm mới đây.
Bà cho rằng tình trạng tiếng ồn từ karaoke hình thức loa kẹo kéo.
Là thâu đêm, có những hoạt động gây ảnh hưởng đến sinh hoạt sức khỏe nhân dân, gây bất hòa trong cuộc sống.
Ngay lập tức dư luận sâu chuỗi nhiều vụ ẩu đả dẫn đến kết cục thương tâm liên quan đến tình trạng này.
Giống như cái thời gian mà em đang nghỉ trưa và em tự nhiên em nghe cái điều.
Em đặc biệt em biết mà khi mà những người thích hát thì họ luôn luôn sẽ hát không hay.
Nhưng mà họ hát không hay thì họ sẽ hát rất là lớn.
Nhưng mà nói đi nói lại thì thực sự là cái cuộc sống mưu sinh mà.
Bán lề đường.
Anh cũng hiểu về vấn đề đó, thì đâm ra họ cũng mưu sinh thôi.
Nhưng mà quan trọng làm sao mình có một cái cân bằng là để cho một cái thời gian nhất định nè.
Nó tốt cho cả hai và đặc biệt là mọi người cùng vui.
Liên quan đến vấn đề này, các luật gia cho rằng chấm dứt bằng cam kết trong hương ước.
Sẽ không đạt hiệu quả quản lý nhà nước.
Nếu muốn cấm hoặc cho phép trong một giới hạn, phải có quy định cụ thể trong luật định.
Hiện nay vấn đề hát mở nhạc tại các bữa tiệc trong khu dân cư nơi công cộng.
Đang được quản lý bởi luật môi trường.
Tuy nhiên, các nghị định liên quan chưa có những hướng dẫn cụ thể cho thực trạng karaoke.
Dẫn đến lúng túng cho các cơ quan xử lý.
Một số cái trường hợp thì diễn ra có nghĩa là trước 22 giờ đêm.
Thì như vậy cơ quan chức năng cũng rất khó để xử lý như hiện nay.
cái thứ hai đối với nghị định một trăm năm mươi năm năm hai nghìn mười sáu
Thì cái căn cứ xử lý là dựa vào cái mức độ ô nhiễm tiếng ồn, dựa vào cái decibel.
Thì như vậy để tiến hành mà xử lý thì cơ quan chức năng phải đem các cái thiết bị xuống để tiến hành xử lý.
Thì như vậy thì chúng ta.
Sẽ linh hoạt để làm sao đó.
Cái việc xử lý này nó có thể phù hợp.
Và theo tôi thì nên đưa vào cái nghị định 167 năm 2000.
Tăng cái mức chế tài xử phạt lên.
Cùng với đó là cái biện pháp liên quan đến hình phạt bổ sung.
Ví dụ như là có thể bị tịch thu các cái loa kéo.
Thì như vậy thì nó sẽ giảm tải được cái câu chuyện như ngày này.
Bị tra tấn bởi tiếng karaoke trong khu dân cư là vấn nạn trầm kha trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, để xử lý sâu hơn về phần gốc.
Không chỉ dừng lại.
Ở hình thức loa kéo. Đề xuất đang hướng các nhà làm luật nhìn vào các yếu tố là thời gian.
Vị trí và cường độ âm thanh để xử lý tình trạng chung.
Bởi karaoke tại nhà hay các loa phát từ những quán ăn đường phố, bar, pub.
Cũng phải được đánh giá xếp vào các tác nhân gây ra ô nhiễm tiếng ồn.
Từ đó đưa ra các quyết định quản lý vừa hợp lý vừa hợp tình.
Doanh nghiệp với hơn 15.000 vị trí việc làm trong nhiều lĩnh vực.
Đã tham gia chương trình tiếp sức người lao động sàn giao dịch việc làm năm hai nghìn hai mươi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sáng nay.
Đây là cơ hội để người lao động, đặc biệt là lao động trẻ tìm kiếm việc làm.
Cũng như có những định hướng cụ thể cho nghề nghiệp tương lai.
Hồ Dương Cao Trí hiện đang là sinh viên ở Long An.
Khi biết tin về chương trình tiếp sức người lao động sàn giao dịch việc làm.
Đã không ngần ngại đến tham quan tìm hiểu và tìm kiếm cho mình một công việc phù hợp.
Lên đây thì có rất là nhiều cơ hội để dành cho tụi em là những đứa sinh viên tuổi trẻ như giống tụi em.
Và khá là thiếu kinh nghiệm trong khi chưa được đi làm.
Tiếp xúc chuyên môn.
Của mình ở ngoài thực tế. Dạ. Và lên đây thì em thấy có một số chỗ em là thấy em khá thích ạ.
Về tư vấn và cách tuyển sinh của họ và tuyển dụng của họ rất là tốt.
Ngoài việc ký kết với các đơn vị hỗ trợ người lao động trong việc tìm kiếm việc làm.
Chương trình còn diễn ra nhiều hoạt động như phỏng vấn tuyển dụng trực tiếp.
Như người lao động và doanh nghiệp, tư vấn và tiếp nhận đăng ký bảo hiểm thất nghiệp.
Thu hút hàng nghìn người lao động tham gia, chủ yếu là sinh viên.
Và các lao động trẻ.
Lúc đầu lúc mà mình tới cái chương trình này thật sự là mình cũng băn khoăn lắm.
Tại vì cái không biết rằng là thành phố Hồ Chí Minh á, thì đa số là các bạn đều có công việc ổn định.
Nói nào ngay thì cái lương bổng nó cũng cao hơn là các bạn ở vùng quê.
Nhưng mà vào đến đây thì thấy rằng là Thành đoàn Hồ Chí Minh là tổ chức rất tốt.
Cũng đã liên kết được các trường, các người lao động có nhu cầu tìm làm việc làm thực.
Đây là năm thứ 10 chương trình tiếp sức người lao động sàn giao dịch việc làm.
Do Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thuộc Thành đoàn Tp Hcm tổ chức diễn ra.
Chương trình đã kết nối gần 110 doanh nghiệp.
Tư vấn giới thiệu trực tuyến việc làm cho hơn 296 lượt lao động.
Trên 71.000 lao động có được việc làm ổn định cũng như việc làm bán thời gian.
Trong bối cảnh thị trường lao động gặp nhiều biến động do Covid-19.
Chương trình năm nay cũng có những ảnh hưởng nhất định.
Chúng tôi thấy rằng là cái nhu cầu của doanh nghiệp giảm rất nhiều, hơn 50%.
Và như vậy thì cái tình hình mà.
Người lao động trong cái tâm thế mà để đi tìm việc thì nó cũng chưa có bắt đầu khởi động mạnh mẽ.
Thì đến cái thời điểm này thì người lao động bắt đầu người ta tập trung.
Và người ta có cái nhu cầu tìm việc lớn hơn.
Hoạt động này chúng tôi đã dự kiến làm vào 28 tháng 2 năm 2000.
Tuy nhiên chúng tôi phải dời qua tới ngày 11 tháng 7 để làm sao để tạo được cái cơ hội.
Và kết nối một cách nó tốt nhất cho doanh nghiệp cũng như người lao động.
Sau lễ ra quân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tiếp sức người lao động khu vực miền Bắc tại Hà Nội.
Và khu vực miền Trung tại Thanh Hóa dự kiến sẽ được tổ chức trong thời gian tới.
Chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ngày 12 tháng 7 năm 1995, ngày 12 tháng 7 năm 2020.
Quốc hội Hoa Kỳ đã lần lượt giới thiệu hai nghị quyết khẳng định tầm quan trọng.
Của quan hệ đối tác toàn diện hai nước với tên gọi kỷ niệm 25 năm bình thường hóa.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ.
Cùng nhau hợp tác vì một khu vực Đông Nam Á ngày càng ổn định, thịnh vượng và hòa bình.
Khẳng định Quốc hội Hoa Kỳ cam kết Hoa Kỳ tiếp tục là đối tác mạnh mẽ.
Tin cậy và năng động của khu vực Đông Nam Á.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã trao đổi thư chúc mừng với Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Trong thư Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Có đoạn viết, Việt Nam tin rằng với tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt.
Phát huy tương đồng hướng tới tương lai, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, bền vững, phục vụ lợi ích của nhân dân hai nước.
Và đóng góp cho an ninh, hòa bình và thịnh vượng tại khu vực và trên thế giới.
Thư của Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump có đoạn viết.
Hoa Kỳ duy trì cam kết tăng cường và mở rộng hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Trên cơ sở tầm nhìn chia sẻ về một khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Hòa bình và thịnh vượng, cũng như tôn trọng chủ quyền lẫn nhau và luật lệ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi điện mừng.
Với Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao đổi điện mừng.
Với Chủ tịch Thượng viện Hợp chúng quốc Hoa Kỳ và Chủ tịch Hạ viện Hợp chúng quốc Hoa Kỳ.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới Ngoại trưởng Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ Michael Pompeo.